mười ba tháng mười vừa qua đối tượng trần công tuấn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Thời điểm cuối năm như thế này. Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân. Đây là địa điểm đã xảy ra một vụ dùng thuốc nổ tự tạo để giải quyết mâu thuẫn. Vào ngày 13 tháng 10 vừa qua, đối tượng Trần Công Tuấn, sinh năm 1986, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết, đã mâu thuẫn với một nhóm thanh niên.
Đã đem ba quả thuốc nổ tự tạo, đốt một quả ném vào số thanh niên trên.
Nhưng lại rơi vào sân nhà chị Trần Thị Thu Hồng và phát nổ.
Rất may chị Hồng đã chạy kịp nên không có thiệt hại về người.
Đề nghị cơ quan chức năng điều tra chặt chẽ về xử lý sự việc.
Đừng để cho người.
Tàng trữ chất nổ trong nhà. Bên cạnh đó, hiện nay tình trạng ngư dân sử dụng chất nổ trong đánh bắt thủy hải sản.
Chưa được ngăn chặn triệt để tại một số vùng biển trong tỉnh Bình Thuận.
Và trước tình hình trên, Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo công an các địa phương trong tỉnh.
Tăng cường công tác kiểm tra, phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm.
Đồng thời tiếp tục vận động các tầng lớp nhân dân thu gom, giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, hung khí tự tạo và pháo nhằm góp phần phòng chống tội phạm.
Và giảm nguy cơ rủi ro có thể xảy ra.
Theo đó, chỉ trong một thời gian ngắn, công an các đơn vị địa phương đã phối hợp lực lượng chức năng.
Vận động trong nhân dân, giao nộp và thu 163 súng các loại, 274 hung khí, 4 đạn pháo.
Mươi đạn cối, 2 quả mìn, 10 quả lựu đạn và 3 kíp nổ.
Yêu cầu đặt ra là mọi người dân là phải chấp hành tốt các quy định pháp luật.
Liên quan đến việc quản lý vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, súng tự chế.
Các loại là phải chấp hành.
Không được tham gia là mua bán, tàng trữ, rồi là sử dụng trái phép.
Thứ hai là mỗi người dân và mỗi gia đình là phải có cái trách nhiệm là giáo dục quản lý con em mình.
Đặc biệt là không được tham gia tìm kiếm đào bới các loại bom mìn còn vương vãi sau chiến tranh để lại.
Để mà bán phế liệu hoặc là bán thuốc để mà phục vụ cho các loại đối tượng.
Cũng là sử dụng trái phép làm ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản của mọi người và công dân.
Thời điểm cuối năm, dự báo tình hình tàng trữ, sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Sẽ còn diễn biến phức tạp.
Do đó vấn đề này cần có sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Đồng thời cần có sự phối hợp chặt chẽ và hiệu quả hơn nữa giữa lực lượng chức năng.
Trong quản lý đối tượng vi phạm và xử lý nghiêm khắc các hành vi vi phạm.
Qua một ngày mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, vào chiều ngày hôm qua 20 tháng 12.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt hơn 99 năm tù đối với 14 bị can.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, 14 bị cáo này trú tại tỉnh Kiên Giang, Bình Dương và Đồng Nai.
Đều nghiện ma túy và đã móc nối với nhau hình thành nhiều tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy.
Tại các địa bàn huyện Châu Thành, Hòn Đất và thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Làm lây lan tệ nạn nghiện ma túy, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Từ tháng 5 năm 2016 đến tháng 8 năm 2017, 14 đối tượng đã lần lượt bị công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Các đối tượng cũng đã khai nhận thực hiện gần 250 lần mua ma túy với giá mỗi lần từ 1 đến 5 triệu đồng.
Sau đó về chia nhỏ ra bán lại cho các con nghiện khác với tổng cộng là 318 lần thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Xét thấy hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, phạm tội nhiều lần và tái phạm nguy hiểm.
Hội đồng xét xử đã đạt tuyên án 14 bị cáo với tổng hình phạt là 99 năm 6 tháng tù giam.
Trong đó bị cáo có mức án thấp nhất là 2 năm tù giam và cao nhất là 8 năm.
Sáu tháng tù giam.
Ngoài mức án đã tuyên, tòa buộc các bị cáo phải nộp lại số tiền thu nhập bất chính gần 200 triệu đồng.
Tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Thanh Chương vừa phát hiện bắt giữ đối tượng tàng trữ động vật.
Thuộc loài danh mục nguy cấp quý hiếm được ưu tiên bảo vệ, thu giữ 7 cá thể động vật đã chết.
Cá thể động vật đã chết nghi là khỉ có tổng trọng lượng 57 kg do Quang Thị Minh.
Trú tại xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Trương vận chuyển.
Qua lời khai ban đầu của Minh thì đây là số khỉ được Minh vận chuyển đến nhà ông Nguyễn Văn Cảnh.
Trú tại thôn 10 xã Thanh Hương, huyện Thanh Trương để bán cho các đối tượng đã đặt hàng trước về để nấu cao.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Chương đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về chuyên án tội phạm do cục công an cung cấp
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Là đối tượng Nguyễn Văn Lừng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Buộm, xã Thanh Lâm, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Đặng Đình Đức sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.